Nhưng với tình cảm trách nhiệm của cán bộ các cấp thường xuyên sâu sát gần gũi với bộ đội đã giúp các chiến sĩ nhanh chóng làm quen với nền nếp sinh hoạt học tập của người lính trong môi trường quân ngũ màu xanh áo lính.
Vừa mới tốt nghiệp trung học phổ thông, thanh niên dân tộc Thái Kha Văn Hai ở huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An viết đơn tình nguyện nhập ngũ.
Những ngày đầu trong quân ngũ, Kha Văn Hai được làm quen nhiều điều mới lạ, được học tập, thực hiện các chế độ quy định, cách thức sắp xếp các loại quân tư trang, nội vụ vệ sinh gọn gàng, ngăn nắp.
Khi mới vào quân đội, tôi thấy rất bỡ ngỡ, nhưng nhận được sự quan tâm, chỉ bảo nhiệt tình của chỉ huy các cấp.
Trong cuộc sống cũng như công việc thì tôi thấy tự tin hơn, yêu mến gắn bó với đơn vị hơn. Tôi hứa sẽ phấn đấu, học tập và rèn luyện và hoàn thành chức trách của người chiến sĩ.
Đối với các chiến sĩ mới của tiểu đoàn 14 Nguyễn Viết Xuân, những ngày đầu mới vào đơn vị, các chiến sĩ mới ở đây đều được các chị trong hội phụ nữ lữ đoàn xuống thăm, động viên và giúp đỡ may vá.
Chỉnh sửa lại quần áo đảm bảo cho vừa vặn với số đo của mình.
Giúp chiến sĩ mới có trang phục vừa vặn, chính quy trong thực hiện các nhiệm vụ. Em cảm thấy rất vinh dự khi được ở đây, được các anh, các đồng chí và đặc biệt là hôm nay có sự quan tâm giúp đỡ của các chị ở trong Hội Liên hiệp Phụ nữ đến để cắt quần áo.
Gấu quần để cho các đồng chí mặc có thể mặc vừa. Em rất cảm ơn. Từ đó thì em thấy mình rất rất được vinh dự và em thì bản thân mình biết là phải cố gắng để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Năm 2018, quân khu 4 tiếp nhận 6.000 thanh niên của địa phương 6 tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế vào các đơn vị huấn luyện để giúp các chiến sĩ mới nhanh chóng hòa nhập với môi trường mới.
Bắt đầu từ việc chấp hành nghiêm quy chế huấn luyện, nền nếp chính quy, điều lệnh, kỷ luật trong quân đội, đến cách xưng hô, chào hỏi.
Được các cán bộ đơn vị trực tiếp nhắc nhở thường xuyên. Cấp ủy chỉ huy các cấp làm tốt cái việc nắm tình hình, tâm tư nguyện vọng của các chiến sĩ.
Trọng tâm là những đồng chí là có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn như con em đồng bào vùng dân tộc thiểu số, rồi là đồng bào Công giáo và những đồng chí có vợ con.
Để thông qua đó nắm chắc tình hình tư tưởng, chất lượng chính trị của chiến sĩ mới vào nhập ngũ.
Đến hiện nay thì.
Cơ bản là anh em đều xác định tốt cái tư tưởng, trách nhiệm và quyết tâm là hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ huấn luyện.
Ngày mới bắt đầu, các chiến sĩ mới lại bước vào thực hiện chức trách nhiệm vụ của mình với nhiều điều mới lạ cần khám phá và bổ ích.
Dù bất cứ ở đâu, làm bất cứ việc gì, trong từng động tác cử chỉ vụng về của những người lính trẻ luôn có sự dìu dắt hướng dẫn, giúp đỡ đầy trách nhiệm của các thế hệ đi trước.
Với các chiến sĩ mới, đó là điểm tựa, là niềm tin để các anh vững bước, quyết tâm phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.